Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc gặp mặt thân mật đoàn người làm báo tiêu biểu.
Nhân dịp kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Chúc mừng 200 cán bộ phóng viên, biên tập viên, người làm báo tiêu biểu được tôn vinh.
Tại hội nghị gặp mặt tuyên dương người làm báo tiêu biểu sẽ được tổ chức vào ngày 13 tháng 6 tới đây.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, các cơ quan báo chí, các nhà báo đã không ngừng đổi mới.
Về nội dung và phương thức thông tin, tuyên truyền các hoạt động của Quốc hội nhanh chóng.
Kịp thời tới cử tri và nhân dân trong cả nước, đề nghị báo chí chú trọng tuyên truyền.
Về Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm ký 2021-2026, phát huy cao độ trí tuệ, tài năng, tâm huyết.
Để công hiến nỗ lực phấn đấu góp phần xây dựng nền báo chí cách mạng Việt Nam.